Hiện nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có hàng trăm con kênh rạch bị ô nhiễm nặng nề.
Làm ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt cũng như là đời sống hàng ngày của người dân.
Trong đó rạch Ông Búc thuộc địa bàn phường Tân Tạo, quận Tân Bình đã ở mức báo động.
Nước đen ngòm, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc, ruồi, muỗi, chuột. Đó là hiện trạng của con kênh Ông Búp.
Theo phản ánh của nhiều người dân, hàng ngày các doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất.
Và các hộ kinh doanh buôn bán ở chợ tự phát cầu Ông Búp thuộc địa bàn khu phố 5.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân đã đưa rác xả thẳng xuống hai con rạch.
Mặc dù chính quyền địa phương đã nhiều lần nhắc nhở, nhưng do thiếu chế tài xử lý nên tình trạng vi phạm ngày càng nghiêm trọng hơn.
Cùng với đó, một số người dân sống hai bên con kênh này cũng đã xả thẳng trực tiếp ra môi trường.
Mỗi khi trời mưa to, tình trạng bùn đen, nước đen do ô nhiễm từ kênh liên xã, kênh nước lên.
Tràn cả vào nhà dân và đường, ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt và sức khỏe của người dân.
Theo báo cáo của địa phương thì khu phố 5 phường Tân Tạo cũng là nơi có tỷ lệ người bị sốt xuất huyết.
Nhiễm virus Zika.
Hay bị tiêu chảy, viêm phổi và thậm chí là ung thư luôn ở mức cao so với những địa phương khác.
Do đó, nêu cao ý thức cho người dân chung tay bảo vệ môi trường là những việc làm rất cần thiết của chính quyền các cấp ở đây.